Tình trạng mua bán, trao đổi cây cảnh diễn ra sôi động trên mạng xã hội. Có những giao dịch cây.
Cảnh lên tới vài tỷ, thậm chí là vài chục tỷ đồng. Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng đã thực hiện chiêu.
Trò lừa bán cây cảnh để chiếm đoạt tài sản của người mua bằng những thủ đoạn tinh vi. Vì thế mà.
Đã không ít nạn nhân bị sập bẫy. Làm giàu không bao giờ dễ dàng, ai cũng có giấc mơ trở thành tỷ.
Phú, nhưng mỗi người hãy tỉnh táo trước thủ đoạn lừa bán cây cảnh để không biến mình thành.
Nạn nhân của kẻ lừa đảo. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Hồ Ngọc Hoàng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hồ Ngọc Hoàng khai nhận từ đầu năm 2022 đến nay, đối tượng đã sử dụng một số.
Tài khoản Facebook giả mạo các nhà vườn chuyên bán cây cảnh. Sau đó, Hoàng đăng tải nhiều hình ảnh về.
Các loại cây cảnh lên Facebook rồi giao bán với giá rẻ. Đăng tải lên bán thì cái giá cả thì nó không.
Có nó thấp hơn cái giá cả thị trường, cho nên là em lợi dụng chỗ đấy để là em lừa thôi. Tại vì giá cả là.
Người ta bán chất là cao nhưng mà em bán chỉ có là ít, số tiền ít lại.
Ai ấy thì có nhu cầu mua thì em mới bán, là để chiếm đoạt cái tiền cọc.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Hoàng lên mạng tìm mua các trang Facebook giả mạo, các nhà vườn chuyên bán cây.
Cảnh cùng với các bộ tài khoản ngân hàng, ví Momo giả mạo cùng nhiều sim giác, điện thoại di động các.
Loại. Sau đó Hoàng đăng tải hình ảnh về các loại cây cảnh lên trang Facebook giả mạo, kèm theo nội.
Dung giao bán với mức giá rẻ hơn thị trường. Khi người mua có nhu cầu liên hệ, Hoàng sẽ yêu cầu.
Người mua đặt cọc trước một phần số tiền và khi người mua thanh toán đầy đủ các chi phí thì Hoàng.
Chặn, ngắt liên lạc với người mua và chiếm đoạt số tiền đó. Trang Facebook mà Hồ Ngọc Hoàng đã mua.
Thực hiện hành vi lừa đảo là có số lượng người theo dõi lớn trên phạm vi toàn cả nước. Trong tương.
Tác để thu hút người xem. Và là ngoài ra thì đối tượng Hồ Ngọc Hoàng còn lên các cái mạng để tải.
Hình ảnh với các loài cây cảnh đẹp, nêu ra những cái giá rẻ để là thu hút lừa khách hàng. Do vậy trong.
Thời gian vừa qua thì Hồ Ngọc Hoàng đã lừa rất nhiều cái đối tượng mua cây cảnh trên địa bàn cả nước và trong đó thì.
Vừa rồi thì ở Quảng Bình có một cũng đã lừa một người và đã sau vừa rồi thì công an thành phố đã phối hợp.
Với các phòng nghiệp vụ đã tập trung đấu tranh bắt giữ được đối tượng.
Đây là một trong số trang Facebook được đối tượng dùng để đăng những hình ảnh về các loại cây cảnh.
Nhà vườn nhằm thu hút sự quan tâm theo dõi của những người thích chơi cây cảnh.
Tại những trang Facebook này được đăng bán những cây cảnh đẹp, giá cả rất rẻ so với thị trường.
Đã gây sự chú ý, tương tác của nhiều người.
Nhưng không ai nghĩ rằng đây chính lại là cái bẫy mà đối tượng dùng để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bằng hình thức thủ đoạn trên, Hồ Ngọc Hoàng khai nhận đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của hàng chục người trên phạm vi cả nước.
Trong đó có người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Bình với số tiền giao dịch khoảng 2 tỷ đồng.
Trong quá trình thu thập thông tin tài liệu thì phát hiện có nạn nhân tại Quảng Bình.
Sau khi đặt mua cây cảnh trên không gian mạng, trên Facebook nhà vườn.
Thì đã chuyển 44 triệu đồng.
Thì lại không nhận, sau khi chuyển xong thì lại không nhận được liên lạc, không liên lạc được đối tượng.
Qua quá trình thu thập, xác minh bước đầu thì xác minh làm rõ.
Facebook này là Facebook giả, các số điện thoại cũng như tài khoản được đối tượng mua và làm giả.
Để đăng tải, chia sẻ lên.
Không gian mạng.
Đây là một nhóm gồm 4 đối tượng: Bùi Văn Trọng sinh năm 1998, Vũ Văn Hùng sinh năm 2001.
Trần Quang Huy sinh năm 2001, Bùi Văn Cường sinh năm 1998 đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bán xong thì bọn em có chặn nick Facebook của anh Bốn với chặn số điện thoại, bọn em bỏ số điện thoại đấy, bọn em không dùng nữa.
Xong bọn em được.
Anh Bốn chuyển tiền cho 776 triệu vào tài khoản với một ít tiền mặt nữa.
Xong là bọn em chia nhau, xong bọn em chi tiêu cá nhân đầy đủ, xong bọn em chặn số điện thoại, bọn em đi ra địa phương khác bọn em ở.
Thủ đoạn của ổ nhóm này là làm một dàn lan gồm các giống lan phi điệp loại thường.
Không phải lan đột biến tại thôn Đoan Vĩ 2, xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, rồi đăng tải các bài viết.
Quảng cáo bán lan đột biến trên mạng xã hội Facebook để câu khách.
Để tạo lòng tin cho khách hàng, một người trong nhóm đóng giả là chủ vườn lan Tuân Trần, quay video, chụp ảnh.
Khi khách đến thì sẽ gọi điện và xác nhận đó là lan đột biến thật do vườn lan Tuân Trần bán ra.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã thực hiện chót lọt 11 vụ lừa đảo bán lan đột biến khác.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều người tại địa bàn.
Các tỉnh khác nhau với số tiền lên tới 3 tỷ 500 triệu đồng.
Để tạo niềm tin cho các bị hại thì đối tượng đã dẫn bị hại xuống địa chỉ giao dịch là tại huyện Thanh Liêm.
Tức là có cái địa điểm giao dịch cụ thể và đưa ra các cái hình ảnh các cái cây lan chưa có hoa.
Thông qua đó thì sau khi tạo được niềm tin đối với người bị hại.
Các đối tượng này đã tiến hành là giao dịch với bị hại và đã thực hiện chót lọt thành công nhiều giao dịch.
Tiên người dân thì phải nâng cao cảnh giác, lựa chọn các trang mua hàng có uy tín.
Được kiểm chứng bằng những người xung quanh.
Khi có dấu hiệu bất thường thì phải bình tĩnh.
Không được làm theo yêu cầu của đối tượng.
Hay chuyển thêm tiền với nhiều lý do mà đối tượng đưa ra.
Mạng xã hội, nơi mà những thông tin không được kiểm chứng.
Nhiều người chỉ vì sự chủ.
Quan, thiếu hiểu biết đã để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện các hành vi phạm tội.
Và thực tế cho thấy, gần đây các đối tượng phạm tội liên quan đến công nghệ cao gia tăng.
Nhất là liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Do đó, mỗi người dân nên tự cảnh giác, tự đề phòng.
Không nên tin vào các chiêu trò, các tin nhắn mang lại lợi ích, tin nhắn đe dọa.